Chiều qua 9 tháng 8, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông về kết quả hơn 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 11 Đảng bộ tỉnh Đắk Nông.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, đến nay kinh tế của Đắk Nông tăng trưởng đều qua các năm, thu nhập bình quân đầu người mỗi năm đạt gần 41 triệu đồng.
Năm 2018, tổng huy động vốn đầu tư toàn xã hội đạt 15.200 tỷ đồng, thu ngân sách đạt gần 2.400 tỷ đồng. Các nhóm chỉ tiêu nghị quyết Đảng bộ tỉnh đề ra cơ bản đều đạt.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao nỗ lực của tỉnh Đắk Nông, bên cạnh đó cũng lưu ý những khó khăn thách thức của Đắk Nông hiện nay.
Trong đó các chỉ tiêu về tăng trưởng kinh tế, thu nhập bình quân đầu người và độ che phủ rừng phải từng bước được cải thiện nâng cao.
Về công tác xây dựng Đảng để tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, Đắk Nông phải cụ thể hóa các nghị quyết trung ương.
Triển khai nhiều giải pháp nhằm từng bước nâng cao hiệu quả công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Từ đó ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.